Nếu như theo quy định hiện nay thì lao động được hưởng lương hưu là nam đủ 60 tuổi và nữ 55 tuổi.
Đóng đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên thì kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Mức hưởng lương hưu sẽ được điều chỉnh theo tuổi hưởng lương hưu tương ứng.
Với lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu theo quy định Bộ luật Lao động sửa đổi.
Từ năm 2021, số năm đóng bảo hiểm xã hội để hưởng lương hưu của lao động nam.
Sẽ được điều chỉnh theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội.
Mức hưởng lương hưu hàng tháng được tính bằng 45% bình quân tiền lương đóng bảo hiểm xã hội.
Tương ứng với số năm đóng, thêm một năm đóng, mức hưởng tăng 2.
Ngược lại, nghỉ hưu sớm trước tuổi một năm, người lao động bị trừ 2% mức hưởng.
Còn từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, lao động nam phải tham gia đủ 20 năm bảo hiểm xã hội.
Mới được hưởng mức trên. Muốn hưởng lương hưu tối đa 75% thì phải đóng bảo hiểm xã hội đủ 35 năm.
Đối với lao động nữ vẫn giữ nguyên mức hưởng lương hưu là 45% với điều kiện.
Là người có đủ 15 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên và muốn hưởng tối đa.
Phải đóng đủ 30 năm bảo hiểm xã hội.